Mắt nhìn xuống vai.
Sau đó trở lại vị trí ban đầu.
Động tác thứ năm.
Tập mạnh cơ cổ phía trước.
Đặt bàn tay phải hoặc trái lên trán.
Tạo một lực ấn vào đầu.
Đồng thời đầu ép về phía trước.
Tạo một lực kháng lại.
Lực ấn của bàn tay.
Sao cho không xảy ra cử động ở cột sống cổ.
Giữ yên khoảng 5 giây.
Vọng chương trình đã đem đến những kiến.
Thức bổ ích để quý vị và các bạn có thể chăm sóc sức khỏe cho mình và người thân trong gia đình. Đến đây thì.